Ngày 11 tháng 4, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện một nhóm người gồm 4 phụ nữ đang tụ tập ở vỉa hè.
Cùng ngày, lực lượng chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 13 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trước đó ngày 10 tháng 4, Ủy ban nhân dân xã Diễn Hồng, huyện Diễn Châu cũng đã xử phạt vi phạm hành chính 200.000 đồng.
Đối với một trường hợp vì có hành vi đi khỏi nhà khi không có lý do cần thiết.